Đoàn công tác của Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã kiểm tra tình hình thực hiện công tác kiểm tra giám sát của Đảng.
Ở Đảng bộ tỉnh Thanh Hóa trong 8 tháng năm 2015.
Trong 8 tháng năm 2016, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Thanh Hóa đã chủ động triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các nhiệm vụ kiểm tra, giám sát theo quy định của điều lệ Đảng.
Bên cạnh đó, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy cũng quan tâm đến công tác xây dựng ngành.
Thường xuyên chỉ đạo, hướng dẫn Ủy ban Kiểm tra Đảng cấp dưới hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt đã tập trung kiểm tra giám sát, tham mưu và chỉ đạo giải quyết tốt.
Khiếu nại tố cáo liên quan đến nhân sự phục vụ bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
và đại biểu hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Bùi Thị Minh Hoài, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị trong thời gian tới.
Cùng với việc triển khai thực hiện tốt các nhiệm vụ kiểm tra giám sát theo chương trình toàn khóa.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Thanh Hóa cần chủ động tham mưu cho Tỉnh ủy rà soát.
Hoàn chỉnh quy chế làm việc, cụ thể hóa các nhiệm vụ kiểm tra giám sát theo hướng chuyên sâu và theo các chuyên đề.